Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hcm xét xử phúc thẩm vụ tranh chấp bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng.
Giữa công ty cổ phần Ánh Dương Việt Nam Vinasun và công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm hồi cuối tháng 12 năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho rằng.
Grab kinh doanh taxi vi phạm Nghị định 86 và đề án 24 và gây ra thiệt hại cho Vinasun.
Tuy nhiên, tòa đã bác bỏ khoản tiền 36,3 tỷ đồng mà chỉ buộc Grab bồi thường cho Vinasun 4,8 tỷ đồng.
Không đồng ý phán quyết này, Vinasun đã kháng cáo yêu cầu tòa phúc thẩm buộc Grab bồi thường tổng cộng 41,2 tỷ đồng.
Grab cũng kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm, đề nghị tòa cấp phúc thẩm hủy án sơ thẩm.
Grab cho rằng mình không kinh doanh vận tải, chỉ cung cấp dịch vụ công nghệ.
Không vi phạm pháp luật nên không chấp nhận các yêu cầu của Vinasun.
Tại phiên tòa phúc thẩm, đại diện Grab vẫn giữ nguyên yêu cầu kháng cáo.
Phía Vinasun cũng giữ nguyên yêu cầu khởi kiện, đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm buộc Grab phải bồi thường do sự sụt giảm giá trị vốn hóa trên thị trường.